Và cây cối bị sạt xuống từ đỉnh núi, lấp luôn cả đoạn tuyến quốc lộ 40B qua khu vực này, dài đến cả trăm mét.
Những người may mắn thoát chết chỉ trong gang tấc, hoảng sợ khi nhắc tới thời khắc kinh hoàng mà mình vừa trải qua. Nghe anh hô chạ thôi, chạ đó là bắt là em nghe ô ô đùng đùng đùng đó là chạ. Chạ bắt đầu là cứ không đất rồi nói chung là nó đùa đó, nó đùa sót chân. Chạ xuống tới dưới này là xe cộ thì là nó tao thấy xuống dưới này luôn. Thì em đẩy em lên bờ nữa. Còn chú không đẩy đoan thằng hầm này, em lên bờ nữa là em mua được. À, à, à, ý là hắn đãi lại đây là anh lái ra được. Dạ. Dạ, em mới tài xế với ông mà chạy đi đâu là gã chân tha đó. Dạ dạ. À, là hai người là bò ra được. Dạ dạ bò được, còn ông chú nó trông luôn tiền không qua. À, ừ, tại vì Lúc nó cái hở là không qua mà trừ xuống đất xuống nhiều nữa mà làm gì được nữa. Ngay sau khi sự việc xảy ra, chính quyền, lực lượng chức năng.
Sau khi được giải cứu, 4 nạn nhân đã được đi viện cấp cứu và hiện sức khỏe của cả 4 bệnh nhân đã hồi phục trở lại.
Sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Với đối tượng Hoàng Thị Hồng Loan, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại phường Âu Cơ, thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m62 và có sẹo 1 cm dưới trước đuôi mắt trái.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Phú Thọ.
Là đối tượng Đặng Tiến Dũng, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại xã Bản Nguyên, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng cao 1m65, lông mày rậm và có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Trần Hữu Trang, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại xã Hùng Quan, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Bị công an huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m71, da ngăm đen và có nốt ruồi cách 1 cm trên trước cánh mũi trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ.
Có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.